Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 58/2020, trong đó quy định mức đóng và phương thức đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Theo nghị định, người sử dụng lao động hàng tháng đóng trên quỹ tiền lương đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động, quy định tại khoản 1 và khoản 2 điều 2 Luật Bảo hiểm xã hội, trừ trường hợp lao động là người giúp việc gia đình.
Nghị định quy định người sử dụng lao động hàng tháng đóng vào quỹ bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp với mức 0,5% mức lương cơ sở đối với mỗi người lao động, quy định tại điểm E khoản 1, điều 2 của Luật Bảo hiểm xã hội. Hạ sĩ quan, chiến sĩ quân đội nhân dân, hạ sĩ quan, chiến sĩ công an nhân dân phục vụ có thời hạn, học viên quân đội, công an cơ yếu đang theo học được hưởng sinh hoạt phí.
Đối với người sử dụng lao động là doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh cá thể, tổ hợp tác, hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp, lâm nghiệp, ngư nghiệp và diêm nghiệp, trả lương theo sản phẩm, theo khoán, thì mức đóng hàng tháng tương ứng theo điều kiện từng trường hợp quy định ở trên.
Phương thức đóng được thực hiện hàng tháng, 3 tháng hoặc 6 tháng một lần. Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 7 năm 2020.